Kính chào quý vị khán giả và cảm ơn quý vị đã thức dậy sớm và đồng hành cùng chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị.
Và các bạn, từ 11 đến 12 giờ đêm qua tại trụ sở Sở Chỉ huy Tiền phương ứng phó với cơn bão số 9 đặt tại thành phố Đà Nẵng.

Nghiêm trọng. Hiện tượng này khiến cho nhiều diện tích cây ăn trái, nhà cửa của người dân bị thiệt hại nặng nề.
Tuyến đê bao bị sạt lở có chiều dài khoảng 70 mét, ăn sâu vào bờ khoảng hơn 10 mét.
Khiến cho 17,2 hectare cây ăn trái của bà con trong khu vực bị ảnh hưởng.
Trong đó nhiều nhất là diện tích bưởi da xanh đang cho trái với khoảng 16 hectare.
Hiện nhiều diện tích cây ăn trái đang bị ngập sâu trong nước từ 1,5 m đến 2 m.
Buộc lòng người dân phải thu hoạch sớm.
Ngoài ra sạt lở còn khiến nước tràn vào gây ngập nhà cửa người dân.
Một số hộ buộc phải căng lều tạm để ở và sinh hoạt chờ khắc phục tuyến đê bao.
Người dân cho biết trước đó, khu vực trên đã có dấu hiệu rạn nứt.
Dù đã thuê cô bê trả bạc để khắc phục, tuy nhiên vào tối qua, tuyến đê bao vẫn bị sạt lở.
Lãnh đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Vĩnh Long đã đến khảo sát để triển khai hướng khắc phục.
Trước mắt, ngành nông nghiệp chỉ đạo tiến hành thi công bằng cừ dừa trong vòng 3 ngày.
Để sớm bảo vệ diện tích cây ăn trái còn lại trước khi đợt triều cường tới sắp đến.
Đối với diện tích cây ăn trái bị thiệt hại trên 30%, ngành sẽ thống kê để có hướng hỗ trợ cụ thể.
Ngành cũng cảnh báo các địa phương rà soát lại các điểm sung yếu trên toàn tuyến đê.
Cảnh báo cho người dân chủ động ứng phó.
Tiếp tục với các thông tin xã hội.
Thời gian gần đây, làng hoa Sa Đéc, Đồng Tháp xuất hiện cây hồng Ngọc Mai.
Với đặc điểm vừa có hoa vừa có thể ăn trái.
Loại cây này được nhiều người sưu tầm.
Người chơi cây còn có thể tạo dáng thành cây kiểng bonsai nên giống này trở nên hút khách.
Ông Trần Đạt Phương, ngụ khóm Tân An, phường An Hòa, thành phố Sa Đéc cho biết.
Hiện tại trong vườn nhà đang trồng khoảng 6.000 cây hồng ngọc mai.
Phần lớn đã được thương lái đặt mua.
Trong đó nhóm vừa ra rễ vào chậu được bán với giá 35.000 đồng mỗi cây.
Riêng những cây có chiều cao và kích thước to hơn, giá bán cũng tăng lên.
Đặc biệt những cây được tạo dáng thế trở thành cây kiển.
Có cây giá lên đến bạc triệu. Cây hồng ngọc mai còn có tên gọi khác là cây sơ ri cảnh.
Cây ra hoa quanh năm cho hoa theo từng chùm từ 3 đến 5 bông.
Hoa nhỏ màu hồng hay đỏ, năm cánh, nhị và nhụy màu vàng, có hương thơm dễ chịu.
Đặc biệt cây còn cho quả ăn được, quả chín màu đỏ mọng nước giống quả sơ ri.
Vị chua ngọt, giàu vitamin C, quả có tác dụng điều hòa giấc ngủ.
Cây hồng ngọc mai được trồng bằng phương pháp chiết cành hoặc giâm cành.
Cây trồng khoảng một tháng là có thể bán.
Do hiện nay tại làng hoa Sa Đéc chỉ một vài hộ trồng giống cây này.
Nên hiện tại cây rất hút hàng, cung không đủ cầu.
Sử dụng lại những chiếc loa đã hỏng, ông Phạm Tuấn Kiệt.
Ngụ tại thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu, đã thiết kế chiếc xe ve chai đặc biệt.
Phương tiện được đính kèm là một công cụ mới, máy hút các loại đinh, sắt, kẽm trên đường.
Việc làm nhỏ của ông đã mang lại nhiều lợi ích, đặc biệt là cho người dân tham gia giao thông.
Năm nay đã hơn 60 tuổi, nhưng ông Phạm Tuấn Kiệt, hay thường gọi là ông Hai Lượm.
Ngụ phường 1 thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Hàng ngày vẫn rong ruổi trên khắp các tuyến đường trong nội ô thành phố để thu mua ve chai.
Điểm đặc biệt là trên chiếc xe của mình, ông Kiệt gắn gần.

Các vật liệu kim loại như sắt, kẽm.
như sắt kẹm
Lớn có, nhỏ có, tất cả đều được ông sắp xếp gọn gàng dưới gầm xe.
Tạo thành một máy hút kim loại.
Kiến những vụ hư hỏng xe va chạm giao thông từ việc cán đinh cán sắt.
Càng thôi thúc ông sáng chế nên chiếc xe của mình.
Rồi tôi mới mua chai đó, tôi thấy có được mớ đồ phế liệu là ba cái lo hư rồi nè.
Tôi mới về tôi làm thử là tôi thấy được kết quả như vậy là trên tuyến đường đi của tôi á.
Nó đỡ được cái hạn chế đinh bọng kẽm gai rồi đó cho mấy anh mấy chị là đỡ lụng bánh xe.
Sạch thì cũng không sạch hết đâu, coi như nó hạn chế được phần nào vậy đó.
Là đỡ cho người ta nhiều lắm.
Dù nắng hay mưa, ông Kiệt với chiếc xe mua ve chai.
Vẫn rong ruổi trên đường không chỉ để mưu sinh mà còn vì sự an toàn của người dân.
Đợt này thấy ông ấy có cái xe mà dưới gầm á.
Mà lại buộc một số cái lâm châm để hút đinh á.
Là tôi lối xóm thấy cái tinh thần của ông như vậy là coi là.
Mình cần phải nhân rộng để cho nhiều.
Người, nhiều người nữa mình làm như vậy.
Để cho coi là đỡ bị xe cán đinh các thứ.
Rồi nói chung xe cán đinh nó xảy ra nhiều cái tai nạn mà mình không muốn có được.
Nên là tôi thấy việc làm vậy là có ý nghĩa và rất tốt.
Là tôi định là giam thêm cái vàng ở trước này nè anh.
Là từ bánh xe bên đó đó qua bánh xe bên đây.
Coi như là mình để gì nè, là mình nút coi như là hai vàng đó.
Hai tỷ ở trước này ha, là nó đi chợ qua một chút xíu.
Thì ở sau này nó hít vô là dính luôn đó.
Coi như nó lọt ở trước thì ra sao là hết luôn, coi như là không sót luôn đó anh.
Như những bông hoa lặng lẽ khoe sắc, dâng hương cho đời.
Ông Phan Tuấn Kiệt vẫn đang tiếp tục công việc thầm lặng của mình.
Góp một phần công sức vào sự an toàn cho người dân. Những nội dung.
Bằng lái xe ra tôi thấy của trường lớp cũng đào tạo cũng bài bản rồi.
Thì bây giờ thêm cái chứng chỉ nữa là gây phiền hà cho lái xe.
Mong các cấp lãnh đạo xem xét lại vấn đề đó.
Theo các chuyên gia giao thông, hiện nay đội ngũ lái xe chuyên nghiệp đang rất thiếu.
Như hạng E, hạng trên 30 chỗ ngồi, ngày càng ít người học, làm cho hoạt động kinh doanh vận tải trở nên khan hiếm nguồn nhân lực.
Giờ đây phải thêm chứng chỉ hành nghề không khác gì gây phiền hà, tăng chi phí và tạo gánh nặng.
Quan điểm của tôi thì tôi nghĩ là cơ quan quản lý nhà nước phải một mặt là tạo ra cái sân chơi công bằng, sòng phẳng, minh bạch cho tất cả các thành phần tham gia.
Nhưng mặt khác cũng có trách nhiệm là phải đơn giản hóa thủ tục hành chính để sao cho hoạt động kinh doanh vận tải của người dân có thể tiến hành với chi phí thấp, thuận lợi nhất.
Thì nếu tôi nghĩ nếu mà có sự chồng chéo thì.
Nên cân nhắc thật kỹ và nên có những điều kiện để lược bỏ bớt sự chồng chéo đó, tạo thuận lợi cho người dân.
Vào sáng ngày 27 tháng 10 tại Hà Nội, Cục Công nghiệp An ninh đã tổ chức lớp tập huấn nghiệp vụ công tác đoàn năm 2022.
Với sự tham gia của gần 100 đồng chí là bí thư, phó bí thư, ủy viên ban chấp hành đoàn thanh niên các cấp trực thuộc Đoàn Thanh niên cục.
Và các đồng chí là đoàn viên thanh niên trẻ ưu tú.
Tại lớp tập huấn, các cán bộ đoàn sẽ được phổ biến quán triệt những chủ trương chỉ đạo mới của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo các cấp về công tác thanh niên, cung cấp những kiến thức kỹ năng bổ trợ cần thiết cho những cán bộ hạt nhân của các cấp cán bộ đoàn.
Tạo diễn đàn để đội ngũ cán bộ đoàn chủ chốt gặp gỡ, giao lưu, chia sẻ kinh nghiệm của những mô hình hay, cách làm sáng tạo.
Và kết nối tổ chức đoàn trong đơn vị.
Tiếp thu những phản ánh về tình hình thực tế trong công tác thanh niên, Cục Công nghiệp An ninh.
Từ đó có phương hướng phát triển sát thực tế, góp phần làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng của đơn vị.
Đáp ứng hiệu quả yêu cầu công tác trong tình hình mới.
Sáng ngày hôm qua 27 tháng 10, Cục Hậu cần Bộ Công an tổ chức lễ gắn biển công trình nhà thi đấu Công an Nhân dân.
Đây là sự kiện có ý nghĩa chính trị quan trọng, thi đua lập thành tích chào mừng Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Công trình nhà thi đấu là công trình cấp 3 với 2.600 chỗ, có diện tích gần 4.000 m2.
Được xây dựng từ năm 2006, hoàn thành và đưa vào sử dụng từ năm 2008, chưa được bảo trì lần nào.
Xác định rõ việc cải tạo các hạng mục của Trung tâm huấn luyện và thi đấu thể thao Công an Nhân dân.
Là nhiệm vụ quan trọng cần phải hoàn thành để đưa công trình vào phục vụ thi đấu thể thao của lực lượng công an nhân dân trong năm 2020.
Ngay từ tháng 4 năm 2000.
Đảng ủy, lãnh đạo Cục Hậu cần đã chỉ đạo các đơn vị chức năng chủ động phối hợp và thống nhất với các đơn vị chức năng Bộ Công an.
Tổ chức tiến hành khảo sát, đánh giá thực trạng.
Sau hơn một năm tích cực triển khai, thực hiện, đến nay công trình nhà thi đấu đã hoàn thành.
Được gắn biển công trình chào mừng 75 năm ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân, 15 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Công trình hoàn thành đưa vào sử dụng sẽ góp phần phát triển không gian kiến trúc cảnh quan xanh sạch đẹp.
Và đáp ứng nhu cầu luyện tập thi đấu thể dục thể thao trong công an nhân dân.
Thời gian gần đây trên địa bàn thành phố Hà Nội xảy ra nhiều vụ cháy nổ lớn gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng về người và tài sản.
Ở hầu hết các quận huyện và để kéo giảm số vụ cháy nổ và phát huy tốt phương châm 4 tại chỗ.
Công an thành phố Hà Nội đã giao các đơn vị rà soát, triển khai, xây dựng mô hình điểm về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy tại cấp cơ sở.
Vào sáng ngày 27 tháng 10, lễ ra mắt cụm liên kết mô hình điểm tại 20 cơ quan đơn vị, trường học trên địa bàn thành phố Hà Nội đã được tổ chức.
công an thành phố hà nội đã giao các đơn vị ra soát triển khai xây dựng mô hình điểm về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh tổ quốc
công an thành phố hà nội đã giao các đơn vị ra soát triển khai xây dựng mô hình điểm tại hai mươi cơ quan đơn vị trường học trên địa bàn thành phố hà nội đã được tổ chức
Vừa qua, người dân các tỉnh miền Trung đã phải hứng chịu những thiệt hại nặng nề do thiên tai và chưa kịp vực dậy sau những tổn thất của trận lũ dữ.
Thì nay lại tiếp tục đương đầu với cơn bão số 9 được đánh giá là mạnh nhất từ đầu năm cho đến nay.
Thấu hiểu được những khó khăn mất mát này, người dân nhiều địa phương trong cả nước đã và đang kêu gọi sức người cùng với sự san sẻ yêu thương.
Với tinh thần cả nước hướng về khúc ruột miền Trung, nhiều doanh nghiệp, tập thể, cá nhân trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk cũng đã ủng hộ quyên góp các nhu yếu phẩm cần thiết.
Với mong muốn giúp cho bà con nhân dân miền Trung sớm vượt qua khó khăn do ảnh hưởng của mưa lũ.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại chương trình An ninh ngày mới sáng nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Điểm tập kết hàng hỗ trợ tại thị trấn Phước An, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk.
Chỉ trong vòng 4 ngày kêu gọi đã nhận được hơn 70 tấn hàng hóa lương thực, thực phẩm như gạo, sữa, áo quần, chăn màn.
Rất đông người dân đã đến đây cùng nhau gói ghém, khẩn trương chất hàng.
Lên xe để mong sao số hàng hỗ trợ này được đến tay bà con miền Trung càng sớm càng tốt.
Cũng mong mỏi là gửi đến bà con, chia sẻ cùng khó khăn với bà con trong những lúc khó khăn như thế này.
Thì cũng cầu mong cho nước lũ rút nhanh để cho ổn định lại cuộc sống cho bà con ở các khu vực sạt lở cũng như các khu vực các xã đang bị ngập rất là nặng.
Đây là chuyến xe thứ hai nhóm thiện nguyện hành trình mang tên Hạnh Phúc vận chuyển hàng hỗ trợ đến với bà con miền Trung.
Lần này, nhóm đã tăng cường 5.
Xe tải lớn để chở hàng hóa cứu trợ mà người dân nơi đây gửi về miền Trung ruột thịt.
Còn đây là những hoạt động nấu bánh tét của người dân và cán bộ công nhân viên các cơ quan trên địa bàn huyện Krông Pắc, tổ chức tại xã Ea Phê và thị trấn Krông Pắc.
Tại đây không ai bảo ai, tất cả tập.
Trung về đây đóng góp các vật dụng, gạo nếp và các nhu yếu phẩm, rồi cùng nhau gói bánh tét để gửi cứu trợ người dân miền Trung đang bị lũ lụt.
Thực sự thời gian qua được theo dõi trên tất cả các phương tiện truyền thanh truyền hình và tất cả các mạng xã hội thì cũng được thấy được người dân miền Trung bây giờ thực sự là quá khó khăn, bão lũ chia cắt và đau thương rất nhiều.
Và tất cả các anh em đoàn thể và cũng là vận động thêm bà con nhân dân.
Có gì góp đó, người có thùng mì tôm, người có thùng sữa, người có nhu yếu phẩm quần áo cũ, người gói đòn bánh tét, tất cả tạo nên những cái chuyến cứu trợ miền Trung.
Là vùng đất sinh sống của 47 dân tộc anh em, dù còn nhiều khó khăn, vất vả trong cuộc sống.
Song người dân trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk đã phát huy tinh thần đoàn kết, sẻ chia.
Người góp sức, người góp của, cùng chung tay giúp đồng bào miền Trung vượt qua khó khăn trong đợt lũ.